Đến với chương trình. Trước khi vào chương trình, chúng ta xin mời hai vị cùng quý vị chúng ta xem một clip tổng hợp do truyền hình Nhân dân thực hiện. Việc bán vốn nhà nước khỏi những lĩnh vực nhà nước không cần nắm giữ là một chủ trương đúng đắn, nhận được sự ủng hộ của nhiều giới, nhiều ngành.
Vì thế, việc xem xét đánh giá năng lực, kinh nghiệm của nhà đầu tư mới là vô cùng cần thiết để bảo đảm đó thực sự là nhà đầu tư khát khao thúc đẩy hoạt động của doanh nghiệp.
Cuối năm 2017, thương vụ bán 53,59% vốn nhà nước tại Tổng công ty bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco đã làm rúng động giới đầu tư.
công ty chúng đấu giá là năm mươi ba năm mươi chín vốn nhà nước
Công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Beverage đã bỏ ra 110.000 tỷ đồng, tương đương khoảng 5 tỷ đô la Mỹ để mua 343 triệu cổ phần Sabeco, tương đương 53,59% vốn điều lệ với giá lên tới 320.000 đồng một cổ phần.
Thương vụ Sabeco là thành công lớn, nhưng ẩn sau sự thành công đó cũng là cách chơi của ông chủ người Thái khiến nhiều người giật mình.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam, tổng lượng nắm giữ cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đối với một doanh nghiệp Việt là 49.
Nhưng trong thương vụ của Sabeco, đại gia Thái Lan có thể được mua tới 51% cổ phần.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Beverage chỉ được thành lập trước phiên bán vốn ít tháng, khoảng tháng 10 năm 2017 với vốn điều lệ ban đầu là 100 tỷ đồng.
Chủ sở hữu khi thành lập của Vietnam Beverage là công ty cổ phần đầu tư Nga Sơn.
Đáng chú ý, công ty cổ phần đầu tư Nga Sơn cũng mới được thành lập ngày 27 tháng 9 năm 2000.
Trước Vietnam Beverage vài ngày. Ngay sau đó, ngày 7 tháng 12, Vietnam Beverage đã tăng vốn điều lệ lên 681,6 tỷ đồng, đồng thời chuyển sở hữu sang cho công ty cổ phần đầu tư F&B Alliance Việt Nam.
Sở hữu 49% F&B Alliance Việt Nam là Bico Limited, một công ty do Thái Beverage sở hữu 100%.
Thái Beverage là tập đoàn đồ uống Thái Lan thuộc sở hữu của tỷ phú người Thái gốc Hoa Charoen.

Này Sabeco đã về tay người Thái sau một loạt các sở hữu vòng vèo.
Mới đây, phiên đấu giá cổ phiếu Vinaconex VCG do SCIC thoái vốn diễn ra hôm 22 tháng 11 tiếp tục mang đến sự ngỡ ngàng cho các nhà đầu tư.
Nhà đầu tư Nguyễn Xuân Đông, chủ công ty trách nhiệm hữu hạn An Quý Hưng trở thành người thắng cuộc.
Trúng thầu mua trọn lô 254,9 triệu cổ phiếu VCG từ SCIC để trở thành cổ đông chi phối, chiếm 57.
An Quý Hưng đã mua với giá rất cao 28.900 đồng một cổ phần, cao hơn nhiều giá khởi điểm là 21.300 đồng một cổ phần.
Vừa xa giá đang giao dịch trên sàn chứng khoán là 18.500 đồng một cổ phần.
Theo đó, tổng số tiền An Quý Hương mua là hơn 7.360 tỷ đồng, cao hơn giá trị khởi điểm gần 2.000 tỷ đồng, cao hơn giá trị thường 2.600 tỷ đồng.
An Quý Hưng là một cái tên khiêm tốn trên thị trường, có vốn điều lệ 360 tỷ đồng hồi đầu.

Thực ra cái hoạt động mua bán sáp nhập ấy, nó là một cái quá trình gồm có cái việc một cái chủ thể nào đó đứng ra mua cổ phần hoặc một bộ phận hoặc toàn bộ một cái doanh nghiệp để từ đó chuyển hóa cái quyền sở hữu của doanh nghiệp đó từ người khác về cái quyền sở hữu của mình.
Thế còn cái việc mà sát nhập ấy thì đó là cái việc mà cái người chủ sở hữu đó.
Khi mà đã có nắm cái quyền sở hữu mà mang cái tính chất quyết định, sát nhập cái doanh nghiệp mới mua vào trong cái hệ thống các cái doanh nghiệp hoặc cái dây chuyền sản xuất của mình, thì đó là cái quá trình mua lại và sát nhập.
Thế còn cái việc mà thâu tóm doanh nghiệp thì nó có thể bằng nhiều cách, nhưng chủ yếu ấy, đó là thông qua cái con đường lách luật hoặc là các cái.
Hình thức khác nhau để từ đó có thể nắm được một cái lượng cổ phiếu đến cái mức có thể khống chế các cái doanh nghiệp và buộc cái doanh nghiệp đó nằm vào cái quyền của mình.
Vậy thì ở dưới góc độ luật thì sao, thưa luật sư Lê Ngọc Sơn?
Vâng, dưới góc độ pháp luật mà cụ thể dưới hệ thống pháp luật Việt Nam hiện nay có hai cái luật điều chỉnh là luật doanh nghiệp và luật đầu tư.
Dưới góc độ của luật thì cái việc mua cổ phần và phần vốn góp.
Nó không bị một cái hạn chế nào liên quan đến cái vấn đề là chủ thể thực hiện.
Tất nhiên là nếu mà nói về một số cái giới hạn thì nó có một số ngoại lệ đặc biệt.
Ví dụ như đối với nhà đầu tư nước ngoài chẳng hạn thì nó có những ngành lĩnh vực mà Việt Nam không cho phép nhà đầu tư nước ngoài được kinh doanh.
Hoặc là không cho phép nhà đầu tư nước ngoài nắm quyền chi phối hoặc dưới một hình thức khác.
Như vậy là qua trình bày của hai vị khách mời, chúng ta có thể hiểu rằng là mua bán sáp nhập doanh nghiệp.
Và thu doanh nghiệp nó có một sự khác nhau nhất định.
Nếu như mua bán doanh nghiệp nó là hoạt động tự nguyện giữa hai bên.
Mua bán, anh có thể mua, có thể bán một cách tự do theo đúng luật.
Và cái người mua có thể là sáp nhập cái doanh nghiệp, đưa cái doanh nghiệp mà mình mua vào doanh nghiệp của mình và xóa tên hoàn toàn cái doanh nghiệp đã bán.
Thế còn là sáp nhập tức là hai doanh nghiệp có thể tự động, tự nguyện đến với nhau để hình thành một cái pháp nhân mới.
Hoặc là vẫn mang tên của một trong hai cái doanh nghiệp đó.
Thế còn thâu tóm là cái hoạt động mà lách luật, nó khác hẳn với hai doanh nghiệp, hai hình thức trên.
Như vậy ở đây rõ ràng là chúng ta cần phải cảnh giác với cái hoạt động gọi là thâu tóm doanh nghiệp, đúng không ạ?
Thưa giáo sư Thịnh, thế thì tại sao doanh nghiệp nhà nước mà chúng ta thấy rằng là dường như là cổ phần hóa không dễ dàng lắm?
Mà lại trở thành đối tượng của thâu tóm doanh nghiệp.
Chúng ta thấy rằng là đối với các cái doanh nghiệp nhà nước trong các cái nền kinh tế chuyển đổi.
Thì đó là những cái doanh nghiệp.
Mà nó tương đối lớn.
Có một cái thị trường và một cái thị phần tương đối lớn trong một cái quốc gia hoặc thậm chí trên thế giới.
Và cái điều tiếp theo ấy là nó có một cái lượng tài sản tương đối lớn so với các cái doanh nghiệp khác trong nền kinh tế quốc dân.
Và vì thế cho nên khi mà thực hiện cái việc cổ phần hóa thì rõ ràng là với cái lợi thế về mặt tài sản.
Tương đối lớn. Mà cái việc định giá từ cái việc là theo cái cơ chế tập trung bao cấp sang cái cơ chế thị trường.
Có thể có những cái định giá nó chưa chuẩn xác, thậm chí có những cái móc nối giữa các cái nhóm lợi ích.
Và có những cái vấn đề khác nữa thì rõ ràng là cái doanh nghiệp nhà nước nó trở thành một cái nơi vừa có lợi thế về thương mại.
Vừa có lợi thế về tên tuổi.
Lại vừa có cái lợi thế về thị trường.
Và rõ ràng nó trở thành cái động lực thu hút các cái nhà đầu tư mong muốn thâu tóm những cái doanh nghiệp đó vào tay mình.
Để từ đó đem lại cái lợi nhuận cao nhất cho bản thân các cái chủ đầu tư.
Như vậy là theo giáo sư thì chính cái sự hấp dẫn của những cái nguồn lực tiềm năng cũng như nguồn lợi tiềm năng của doanh nghiệp nhà nước.
Khi cổ phần hóa, cũng như là cái bản thân giá trị quá lớn của doanh nghiệp nhà nước khiến cho một doanh nghiệp khác.
Khó có thể mua hết mua nổi thì họ sẽ tìm cách để thâu tóm.
Nó có cả cái thị phần, có cả cái danh tiếng của doanh nghiệp, có cả cái thói quen của người tiêu dùng.
Và ở đó có cả cái lỗ hổng, cái khe hở của các cái cơ chế trong cái thời kỳ chuyển đổi.
Từ tập trung bao cấp sang cơ chế thị trường.
Thưa luật sư Sơn, về mặt pháp lý thì có những hình thức hay là những cái cách thức, những chiêu thức nào?
Để mà một doanh nghiệp có thể thâu tóm một doanh nghiệp khác.
Cũng như là cái động lực và cái mục tiêu mà các doanh nghiệp khác muốn thâu tóm doanh nghiệp nhà nước ở chúng ta là cái gì?
Vâng, dưới góc độ của pháp lý thì cái cách thức phổ biến nhất để một nhà đầu tư hoặc nhóm nhà đầu tư.
Mà chi phối được một doanh nghiệp, tức là nắm được cái quyền mà điều hành nó theo ý của mình.
Thì chỉ có một cách duy nhất là thông qua con đường nắm được cổ phần của doanh nghiệp đó.
Với số lượng lớn hoặc là nắm được cái quyền chi phối hội đồng quản trị.
Tức là một cơ quan trung gian của công ty cổ phần để đưa ra quyết định có định hướng, có lợi cho mình.
Dưới góc độ pháp lý như vậy thì nếu nói về cách theo đường thẳng theo luật thì chúng ta phải hiểu là.
Ai phải mua được đến 51% số cổ phần mới chi phối được doanh nghiệp, đúng không ạ?
Nhưng mà thực tế thì thương trường mà nó có cái nhiều biến động, nó có nhiều cái uẩn khúc và nó có nhiều cái lắt léo.
Thì có khi là người ta không thể.
Người ta không nắm đến 51% số cổ phần của một doanh nghiệp, người ta đã có thể là chi phối được hội đồng quản trị.
Chi phối của đại hội đồng cổ đông.
Đấy là những cái mà bài học trên thế giới đã từng xảy ra cũng như là tại Việt Nam trong thời gian gần đây.
Tôi nói ví dụ như theo quy định của luật doanh nghiệp thì đại hội đồng cổ đông được phép tiến hành lần đầu.
Khi có 65% số cổ đông đại diện cho số cổ phần tham gia.
Nhưng với những cái công ty mà bằng một cách nào đó.
Trong đại hội lần đầu không có đến 65% số cổ đông tham gia.
Thì lần thứ hai hoặc là lần thứ ba thì chỉ cần đến đa số.
Ví dụ như lúc đấy có thể là một nhà đầu tư hoặc nhóm nhà đầu tư chiếm đến 40% số cổ phần tham dự đại hội cổ đông.
Đã có thể có quyền quyết định quan trọng tại đại hội cổ đông rồi.
Vì như chúng ta biết, luật quy định là tại đại hội cổ đông thì biểu quyết lại theo số đại biểu.
Số cổ phần có mặt, ví dụ như 40% đấy, họ lại chiếm đến 65% số cổ đông có mặt.
Số cổ phần của các cổ đông có mặt.
Thì họ đã có thể là chi phối đại hội cổ đông. Mà từ đại hội cổ đông đấy họ có thể là bầu ra hội đồng quản trị.
Danh sách hội đồng quản trị theo ý của mình, và như vậy là cái hội đồng quản trị hoàn toàn thuộc về tay họ.
Mà cái hội đồng quản trị mới là cái cơ quan trung gian và quan trọng nhất sau đại hội cổ đông.
Điều hành các hoạt động kinh doanh hàng ngày của công ty.
Chứ không phải là lúc nào ông cổ đông ông cũng có thể tham gia vào quản lý công ty được.
Thì đấy là một cách là một cái tỷ lệ sở hữu nhỏ của một nhóm cổ đông, họ có thể là chi phối một công ty khổng lồ là vì như vậy.
Thế còn nếu mà hai đến ba cái ông nhỏ mà liên kết với nhau thì sao?
Liệu có họ thâu tóm được cái doanh nghiệp đó không ạ?
Trong trường hợp đó thì họ cũng phải lợi dụng cái sự gọi là không tập trung của các cổ đông khác.
Thì họ tạo ra một cái nhóm cổ đông mà có cái tỷ lệ sở hữu tương đối lớn.
Và họ áp đảo được cái nhóm cổ đông nhỏ hoặc là các cổ đông đơn lẻ khác thì họ sẽ chi phối được.
Ví dụ chúng ta dễ thấy nhất là tại các ngân hàng thương mại có số vốn khổng lồ.
Thì thường thường một nhóm cổ đông có khi chỉ cần khoảng 15%.
Số vốn điều lệ, chiếm 15% số vốn điều lệ đã có thể là khống chế được ngân hàng thương mại đó rồi.
Vâng, như vậy chúng ta thấy có hai hình thức để thâu tóm.
Thứ nhất là cái hình thức mà liên quan tới cái việc mà một cái cổ đông lớn lợi dụng một cái đại hội mà nó chưa đầy đủ.
Để đưa ra cái quyền quyết định thành lập một cái hội đồng quản trị mới.
Cách thứ hai như là luật sư Xuân vừa nói, đó là sự liên kết từ 2 đến 3 4 cái cổ đông gọi là chừng mực.
Để tạo thành một cổ đông lớn và chi phối.
Thế còn cách thứ ba thì sao?
Nếu như là giữa công ty mẹ.
Công ty con mà công ty con lúc đầu chỉ là một cổ đông nhỏ.
Họ có cách gì để họ gọi như là thâu tóm và chi phối trở lại công ty mẹ hay không trong thực tế?
Trong thực tế, trong trường hợp này thì cũng có khả năng xảy ra, nhưng nó với một hình thức nó lắt léo hơn rất nhiều.
Những hình thức tôi tạm gọi là nó không được luật điều chỉnh, nhưng mà có sự tạm gọi là cái sự bắt tay của cái cổ đông nhỏ.
Với một cái đại diện của cổ đông lớn hoặc là.
Người được giao quản lý phần vốn của cổ đông lớn nhưng mà người đó không làm tròn trách nhiệm, không làm hết sức.
Không làm đúng tận tâm, không làm vì cái lợi ích của cổ đông lớn.
Ví dụ như tại đại hội của họ đề xuất ra phương án gọi là bổ sung vốn cho công ty để họ nhằm mục đích là tăng vốn điều lệ chẳng hạn.
Nhưng bằng cách nào đó, ví dụ như trong trường hợp này cổ đông lớn là nhà nước chẳng hạn.
Cái việc chúng ta biết rằng việc đầu tư thêm vốn của nhà nước vào doanh nghiệp nó sẽ khó khăn hơn rất nhiều so với việc các cổ đông nhỏ lẻ.
Khác không phải là nhà nước quyết định cái việc đầu tư vốn đấy.
Họ sẽ thao túng bằng cách là đưa ra vấn đề do đại hội cổ đông.
Về mặt lý thì chúng ta biết là với tư cách là cổ đông lớn thì các đại diện trong phần vốn của nhà nước hoàn toàn có thể biểu quyết bác bỏ cái việc tăng vốn đấy.
Nhưng mà họ lại theo cái hướng là đồng ý chấp thuận tăng vốn và họ cũng được dành cái quyền mua theo tỷ lệ sở hữu của họ.
Nhưng mà khi đến cái phương án mà rót vốn vào để tăng vốn thì sẽ bị bế tắc về mặt nguồn lực.
Vì nhà nước sẽ không chấp thuận là đầu tư thêm chẳng hạn, hoặc là cái đấy nó xa rời cái mục đích chính.
Nhất là trong quá trình chúng ta đang bán cổ phần đi không được chứ chúng ta không mua thêm, nhà nước không mua thêm.
Thì họ, các đại diện của cái phần vốn nhà nước đấy, họ lập tức họ lại từ khéo léo từ chối cái quyền mua đó.
Và các cổ đông nhỏ lẻ, các cổ đông nhỏ lúc ấy sẽ mua thay, tức là họ nhận chuyển nhượng quyền mua đó.
Và từ cái tỷ trọng nhỏ trong đại hội cổ đông, trong công ty, họ lại nâng cái tỷ trọng của mình lên.
Và dần dần sẽ lấn át cái cổ đông của nhà nước.
Ban đầu là với tỷ lệ sở hữu lớn hơn, về sau thành nhỏ hơn.
Đấy là một cái cách nó hơi lắt léo một chút.
Vâng, giáo sư. Thế còn giáo sư Thịnh, trong suốt quá trình nghiên cứu của mình, giáo sư, thế giới nó có trường hợp như vậy hay không ạ?
Thì cái này là ngay ở chúng ta cũng đã có rồi chứ cũng không phải đến thế giới.
Thế còn thực ra ấy, ở trên thế giới ấy, trong các cái trường hợp mà cổ phần hóa ấy, thì cũng phải nói thực sự là cái việc mà cổ phần hóa của người ta nó tương đối rõ ràng và công khai minh bạch.
Đặc biệt ở những cái nước phát triển như là ở Pháp hay là một số cái quốc gia, khi mà cổ phần hóa các cái ngân hàng hay là cổ phần hóa cái hệ thống quản lý điện thì người ta đã có cái việc mà cổ phần hóa nó tương đối công khai và tương đối minh bạch.
Và vì thế cho nên cái việc mà để mà có thể kiểm soát được, khống chế được các cái doanh nghiệp nhà nước khi cổ phần hóa ở những cái doanh nghiệp đó là nó hơi khó.
Thế còn đối với các cái nước Đông Âu ấy, thì chúng ta biết rằng là.
Trước đây cái việc mà bán cái vốn cổ phần của các nước Đông Âu nó hoàn toàn là cái việc mà người ta chia cái giá trị doanh nghiệp thành các cái voucher thành các cái cổ phần.
Và từ đó người ta chia cho công nhân, rồi là bán ra thị trường và vân vân.
Thì những cái đó là cái mà chúng tôi cũng nói rằng là trong thực tế, nếu mà nói đến cái chuyện mà gọi là để mà có thể dùng các cái biện pháp thổi vốn.
Của.
Cái công ty con từ đó khống chế công ty mẹ nó là có.
Thưa quý vị, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước không có nghĩa là chúng ta bán nhanh, bán vội, bán bằng mọi giá các cái tài sản nhà nước và các doanh nghiệp nhà nước.
Đồng thời cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước cũng không có nghĩa là chúng ta để xảy ra cái tình trạng thâu tóm dù công khai hoặc là ngấm ngầm.
Một cái doanh nghiệp nhà nước nào mà nhà nước vẫn cần phải nắm vị trí chủ đạo, vẫn cần phải có được một cái ảnh hưởng của mình trong lĩnh vực theo cái chương trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước đã đặt ra.
Để tiếp tục chương trình, chúng tôi xin mời quý vị và hai vị khách mời chúng ta xem một cái tổng hợp do Truyền hình Nhân dân mới thực hiện.
Dư luận hiện nay đang quan ngại trước nguy cơ diện tích đất của các dự án cổ phần hóa được định giá.
Cho khai thác, cho thuê hoặc bán với giá quá thấp.
Nhất là do tình trạng chân gỗ, quân xanh quân đỏ trong công tác đấu giá và được tăng tốc bằng những khoản tiền bôi trơn khổng lồ.
Đơn cử, quỹ đất vàng trên đường Lê Duẩn của công ty xổ số kiến thiết Thành phố Hồ Chí Minh được giao bán với giá hơn 800 tỷ đồng.
Nhưng khi tổ chức đấu giá, giá trị lên tới gần 2.000 tỷ đồng.
Theo phê duyệt của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, tính đến ngày.

Giá trị xác định lại của Tổng công ty Thương mại Hà Nội Hapro là 4.043 tỷ đồng.
Điểm khiến giới đầu tư săn đón Hapro trong việc cổ phần hóa sắp tới.
Chính là những lợi thế thương mại từ đất tại những vị trí đắc địa.
Như Tràng Thi, Ngô Thì Nhậm, Lê Thái Tổ, Hàng Trống, Cát Linh, Phạm Ngọc Thạch.
Để tránh thất thoát tài sản nhà nước, tránh giá trị cổ phiếu ảo.
Cần đưa giá trị sử dụng đất vào giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Việc định giá đất cần bám sát giá thị trường gắn với quy hoạch sử dụng đất.
Nhà nước không cho doanh nghiệp trả tiền thuê đất một lần trong thời hạn giao đất.
Mà chỉ ổn định trong khoảng thời gian nhất định và có điều chỉnh giá thuê sau thời gian đó.
Theo nguyên tắc bám sát giá thị trường, tiếp tục hướng dẫn việc xác định giá đất cụ thể.
Cả thuê và giao theo quy định của Luật Đất đai năm hai nghìn mười ba.
Đồng thời bổ sung quy định về xử lý đất đai đối với các doanh nghiệp quản lý nhiều đất đai.
Ở những vị trí có lợi thế thương mại cao theo hướng yêu cầu doanh nghiệp cổ phần hóa.
Có trách nhiệm xây dựng phương án sử dụng đất trình cơ quan có thẩm quyền xem xét, quyết định.
Vâng, thưa hai vị khách mời, thưa giáo sư Đinh Trọng Thịnh.
Vậy thì rõ ràng là việc thâu tóm nếu thành công nó sẽ góp phần mà để cho các cái người mà chủ động thâu tóm đó.
họ đang làm gì
đạt được mục đích của mình mục tiêu của mình
Hay nói cách khác là có thể xảy ra những cái thất thoát lợi ích nào đó của tài sản công hoặc là của tài sản quốc gia.
Của cái doanh nghiệp nhà nước trong cái quá trình thâu tóm này.
Theo giáo sư có hay không trường hợp này?
Tất nhiên là cái khi mà thâu tóm các cái doanh nghiệp nhà nước trong những cái trường hợp này.
Thì các cái nhà đầu tư người ta hướng đến những cái mục tiêu khác nhau.
Trong đó một là người ta có thể hướng đến cái việc mua rẻ.
Các cái doanh nghiệp, các công ty cổ phần.
Đó là cái việc mà họ định giá các cái doanh nghiệp đó theo một cái mức nó rẻ hơn cái giá thị trường.
Cái điều thứ hai là họ có thể trở thành một cái người thâu tóm cái thị phần tiêu dùng của một cái mặt hàng nhất định.
Và từ đó họ có thể khống chế trở thành cái người độc quyền.
Hoặc là một cái người.
Mang cái tính chi phối đối với một cái mặt hàng cụ thể nào đó trên một cái quốc gia.
Và đây cũng là một cái điều mà các cái nhà đầu tư người ta hướng đến.
Rõ ràng là nếu mà nắm được thị trường với một cái thị phần lớn và có cái tính chi phối.
Thì dứt khoát cái lợi ích của nhà đầu tư trong tương lai nó sẽ rất lớn.
Vâng, thưa luật sư.
Thế ở góc độ pháp lý cụ thể thì luật sư có thể chỉ ra một vài cái kẽ hở nào đó mà chúng ta cần phải lưu ý.
Để mà ngăn chặn cái tình trạng mà gọi là thâu tóm một cách là không chính.

Dưới góc độ pháp lý thì ví dụ như về vấn đề định giá chẳng hạn.
Chúng ta xưa nay vẫn định giá theo một cái mô típ rất là quen thuộc.
Những tài sản nguyên giá bao nhiêu, sử dụng bao nhiêu, còn hao mòn bấy nhiêu.
Thì chúng ta định giá thế.
Nếu mà đất, quyền sử dụng đất đi thuê thì chúng ta không đưa vào giá trị để xác định giá trị doanh nghiệp.
Nhưng mà trong thực tế cái diễn biến của thị trường.
Những quy luật của thị trường nó.
Có cái sự vận động, có sự phát triển rất là nhanh.
Ví dụ mặc dù cái giá trị tài sản này.
Nó theo khấu hao thông thường nó này.
Nhưng mà theo cái diễn biến của thị trường.
Cái tài sản đấy nó có thể nó tăng lên rất nhiều.
Ví dụ ngôi nhà này tôi ở vị trí ví dụ ngã tư đường.
Trước đây tôi xây là 10 tỷ.
Tôi khấu hao bây giờ còn 8 tỷ.
Nhưng mà cũng vẫn cái ngôi nhà này.
Nếu như xây ở thời điểm bây giờ.
Theo giá trị vật liệu bây giờ.
Thì nó không phải là 8 tỷ là 10 tỷ.
Nó phải là 50 tỷ chẳng hạn.
Thì cái đấy chúng ta định giá sai là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là những cái quyền về tài sản khác.
Tôi mặc dù tôi thuê cái mảnh đất này của nhà nước.
Tôi trả tiền thuê đất hàng năm.
Về mặt nguyên tắc theo giá trị sổ sách kế toán.
nó không phải là tài sản của doanh nghiệp
Vì đây là tiền thuê.
Nhưng mà để tôi thuê được cái quyền cái mảnh đất này.
So với cái lợi thế thương mại của mảnh đất này.
So với các doanh nghiệp khác.
So với giá bình quân trên thị trường.
Thì cái đấy, cái quyền thuê được đấy.
Cũng phải được định giá một cách chính xác.
Đúng không ạ?
Vì mặc dù tôi trả tiền thuê đất.
Nhưng mà cái quyền thuê được đấy.
Là quyền về tài sản.
Là có giá trị phải định giá được.
Và ngược lại, tiếp theo.
Một cái góc độ khác.
Nhưng cái tài sản của doanh nghiệp.
Được cổ phần hóa.
Đã đem đi đầu tư ở các doanh nghiệp khác.
Chúng ta vẫn hạch toán theo cái tình trạng thông thường.
Nhưng mà những tài sản đấy.
Nó cũng có quyền sử dụng đất.
Nó cũng có tài sản khác.
Cái giá trị tài sản nó cũng tăng lên rất nhiều rồi.
Chúng ta cũng không định giá chính xác.
Tiếp theo nữa là.
Những cái giá trị tài sản vô hình khác.
Ví dụ như là giá trị thương hiệu.
Giá trị thương hiệu.
Thực tế nó được xây dựng rất nhiều năm.
Nó tích lũy rất nhiều.
Bản thân người tiêu dùng biết đến thương hiệu đấy.
Nó đã ra tiền rồi.
Nhưng chúng ta không tính được.
Hoặc là chúng ta chưa có phương pháp tính chuẩn.
Nó cũng đã gây sự thất thoát.
Vâng, rất là cảm ơn luật sư.
Thưa giáo sư Lê Trọng Thịnh.
Rõ ràng là chỉ bán có trên.
Khoảng độ trên 50% một chút cái Sabeco thôi.
Chúng ta đã thu được 5 tỷ đô la.
Nói cách khác.
là các doanh nghiệp việt nam
Trong thời gian tới đó.
Sẽ tham dự vào cái công cuộc cổ phần hóa này.
Với giá trị rất lớn.
Và chúng ta thấy rằng.
4 tháng đầu năm.
Dòng FDI vào Việt Nam tăng rất là mạnh.
Tổng cộng tăng trên 84%.
Riêng cái vốn FDI đó.
Dùng để mua bán.
Và gọi là mua lại cổ phần á.
Cũng như là mua vốn góp đó.
Là tổng cộng gấp 3 lần.
Cùng kỳ năm ngoái.
Đây là một thực tế mới.
Thế thì giữa hai cái thực tế này.
Cộng với cái nguy cơ về thâu tóm.
Thì giáo sư thấy có.
Liệu có vấn đề gì?
Và có cái lời khuyên gì?
Hay là có những cái cảnh báo gì?
Trong cái vấn đề về.
Chống lại cái sự lách luật.
Để mà thâu tóm một cách bất hợp pháp.
Hoặc là để mà thâu tóm một cách không chính đáng.
Cái việc mà định giá cổ phần hóa.
Cũng như định giá cái giá trị thương hiệu của chúng ta ấy.
Nó chưa đầy đủ.
Và nó chưa chuẩn xác.
Chính vì lẽ đó.
Cho nên có một số các cái nhà đầu tư quốc tế.
Người ta đã mong muốn.
Tìm cách có thể sở hữu được.
Các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Đã có tên tuổi.
Đã có cái quá trình xây dựng thương hiệu.
Tương đối lâu dài.
Cả trong nước lẫn trên trường quốc tế.
Để từ đó họ có thể thâu tóm được.
Trước hết là thị trường trong nước.
Và thứ hai là có thể xuất hàng ra quốc tế.
Và đây nó sẽ trở thành cái bài toán rất khó.
Cho các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Đặc biệt là những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trong một số cái ngành hàng.
Một số cái mặt hàng nhất định.
Và vì cái lẽ đó cho nên.
Chúng tôi cho rằng.
Chúng ta rất mong muốn.
Có cái nguồn vốn đầu tư.
Cả vốn đầu tư trực tiếp và gián tiếp lớn.
Vào Việt Nam.
Nhưng chúng ta cũng phải rất cẩn trọng.
Lựa chọn cũng như cho phép.
Các cái nhà đầu tư quốc tế.
Mua các cái cổ phần.
Đến một cái giới hạn nhất định.
Nếu mà ở những cái doanh nghiệp.
Mà nó bình thường ấy.
Thì có thể họ mua 100% không sao cả.
Nhưng ở những cái doanh nghiệp mà chúng ta.
Cần phải giữ cái tên tuổi.
Hoặc cần phải có cái chi phối của nhà nước.
Thì chúng ta cần phải có các cái biện pháp.
Tương đối cẩn trọng.
Trong cái việc chọn lọc các cái nhà đầu tư.
Rất là cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Luật sư Sơn có bổ sung gì không ạ?
Dạ vâng, tôi thấy cái câu chuyện này.
Nó cũng hết sức thú vị.
Vì tôi thấy nó thú vị cái điểm là.
Nó vừa là cơ hội.
Mà nó cũng là vừa thách thức.
Bản thân nền kinh tế chúng ta.
Hội nhập vào cái nền kinh tế thế giới.
Chúng ta gia nhập WTO.
Chúng ta sáp nhập CPTPP.
Chúng ta gia nhập khối cộng đồng kinh tế ASEAN.
Và sắp tới là hiệp ước FTA.
Với Liên minh châu Âu.
Thì rõ ràng chúng ta.
Rất hoan nghênh các nhà đầu tư nước ngoài.
Quan tâm đến thị trường Việt Nam.
Thì rõ ràng là đây là cái điều rất đáng mừng.
Nhưng mà cũng phải có một cái nguyên tắc là.
Chúng ta cũng không được phân biệt đối xử.
Dù là nhà đầu tư Trung Quốc.
Hay là nhà đầu tư châu Âu, Nhật Bản.
Nếu như họ có tiềm lực.
Thì chúng ta đều hoan nghênh.
Nhưng vấn đề chúng ta làm sao đặt ra được các rào cản.
Đặt ra được các chuẩn mực kỹ thuật cao.
Ngoài các chuẩn mực pháp lý.
Để chúng ta lựa chọn được nhà đầu tư tốt.
Chúng ta lựa chọn được cái.
Cái việc học được từ họ cái gì?
Từ công nghệ hay là kinh nghiệm quản lý.
Một cái khía cạnh thứ hai.
Là cái vấn đề là.
Chúng ta cổ phần hóa.
Chúng ta phải làm sao là đa dạng được nhà đầu tư.
Đúng không? Để đảm bảo tính xã hội hóa nó cao.
Mà nhất là đối với những doanh nghiệp.
Mà nó đã có cái.
In sâu trong tâm thức.
Trong cái tiềm thức tiêu dùng của Việt Nam.
Nó cũng có tôi gọi là một cái.
Bản sắc của doanh nghiệp Việt, ví dụ như câu chuyện.
Của bia Sài Gòn đấy chẳng hạn.
Để tránh cái việc mà bị một nhà.
Một, hai hoặc một nhóm nhà đầu tư nước ngoài.
Thâu tóm, họ lại chuyển đổi đi.
Mất cái tính bản sắc của doanh nghiệp đó đi.
Thì nó cũng là một cái chúng ta cũng.
Nghe ra thì.
Về cuộc chơi chúng ta chấp thuận, nhưng mà về mặt.
Tâm lý là người tiêu dùng người ta sẽ có cảm giác.
Là không vui.
Tôi cũng nghĩ phải tránh câu chuyện như vậy. Rất là cảm ơn.
Luật sư Sơn, cảm ơn Phó Giáo sư Đinh Trọng Thịnh.
Rất cảm ơn hai vị khách mời.
Đã chia sẻ rất là thẳng thắn.
Và có nhiều những cái gợi ý.
Nhiều những cái cảnh báo rất đáng quan tâm.
Và cũng rất thiết thực cho cái quá trình.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước trong thời gian tới.
Một lần nữa xin cảm ơn hai vị khách mời.
Thưa quý vị, có thể nói là.
Tiếp tục chủ trương cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Tạo mọi điều kiện về pháp lý cũng như về mặt triển khai thực tiễn.
Để quá trình này được đẩy nhanh hơn.
Và làm hiệu quả hơn.
Là sự nhất quán của Đảng, Nhà nước.
Trong thời gian tới.
Tuy nhiên thực tế đặt ra.
Là việc cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Nói chung và cái hoạt động.
Thực hiện các cái dự án.
Cổ phần hóa trong năm tới.
Cần phải làm sao chặt chẽ hơn.
Có chất lượng hơn, có trách nhiệm hơn.
Để tránh trường hợp bị.
Thất thoát tài sản công, thất thoát tài sản quốc gia.
Cũng như là để mà.
Tránh chúng ta bị.
Trở thành nạn.
Nhân của chính mình.
Khi mà để cho một số những nhà đầu tư.
Gọi là không tốt.
Hoặc là những nhà đầu tư mà gọi là.
Chiến lược không chuẩn mực.
Họ lạm dụng để chiếm đoạt.
Thâu tóm doanh nghiệp nhà nước.
Và biến doanh nghiệp nhà nước đó trở thành cái công cụ.
Để thu lợi cho mình.
Cũng như là qua đó biến Việt Nam trở thành.
Nạn nhân của những tranh chấp thương mại quốc tế.
Thời lượng của chương trình.
Tới đây đã hết.
Rất là cảm ơn các quý vị đã lắng nghe.
Xin hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại